Tại Quảng Ngãi, thời gian qua, mưa lũ đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề cho người dân nơi đây.
Tuy nhiên, với sự chủ động khắc phục mọi khó khăn nên những ngày giáp Tết này.
Người dân vùng cao cũng không còn lo sợ thiếu thốn.
Bên cạnh đó thì những chuyến hàng nghĩa tình của những tấm lòng hảo tâm trên cả nước.
Cũng đã giúp cho đồng bào miền núi Quảng Ngãi sẵn sàng đón Tết sum vầy.
Cũng như bao gia đình khác ở huyện miền núi Ba Tơ, Quảng Ngãi bị ảnh hưởng nặng nề.
Do đợt mưa lũ liên tiếp vừa qua, diện tích hoa màu của gia đình chị Phạm Thị Si.
Ở thôn Mang Lùng 1, xã Ba Tô, huyện Ba Tơ bị sa bồi thủy phá và bị ngập hư hỏng nặng.
Nhưng nhờ chuẩn bị dự trữ gạo ngô và tích lũy một ít tiền từ vụ bán keo.
Nên gia đình chị Si không lo lắng Tết năm nay mất vui.
Sau vụ đông xuân năm nay, gia đình tôi đã dự trữ số lượng lúa đưa vào chòi lúa.
Để dành cho mùa mưa bão và Tết.
Ngoài ra còn dự trữ cá muối và trồng rau quả khu vực cao để dự trữ thức ăn.
Thông thường đợt mưa lũ bão kéo dài xong là Tết đến, người dân vùng núi, đặc biệt là vùng sâu vùng xa.
Phải đối diện với đói, thiếu lương thực do không biết dự trữ lương thực thực phẩm.
Trước thực trạng nêu trên, chính quyền địa phương đã đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân.
Để nâng cao nhận thức biết dự trữ lương thực, thực phẩm.
Ngoài ra nhiều thôn khu dân cư có cách làm hay là ngay từ đầu năm.
Sau mỗi vụ thu hoạch, cùng góp chung kho thóc, kịp thời giúp đỡ nhiều gia đình trong thôn gặp khó khăn.
Trong mùa giáp hạt, nhất là khi thiên tai bão lũ xảy ra. Thu hoạch lúa, bà con cũng biết bảo quản trước khi mà thu hoạch xong là phơi, có cái chòi lúa, thùng lúa để nhà không để lúa mốc, để làm cái dự trữ cái lương thực.
Những ngày này, những chuyến hàng tình nghĩa của các ngành, các cấp, các đơn vị cá nhân trên khắp cả nước.
Đã tập trung về các huyện miền núi Quảng Ngãi bị thiệt hại nặng nề do mưa lũ vừa qua.
Giúp cho người dân có một cái Tết sẽ ấm cúng đầy đủ hơn.
Tôi đã tiếp nhận được một số nguồn cứu trợ từ các cá nhân tổ chức.
Thì cũng có các quà từ trung ương, từ tỉnh, từ huyện và cũng có một số suất quà là chúng tôi trích từ ngân sách xã.
Để mà đi thăm tặng những hộ gia đình chính sách, những hộ gia đình đặc biệt khó khăn.
Những hộ gia đình mà bị ảnh hưởng do lũ lụt vừa rồi để mà có điều kiện đổ lửa trong thời gian Tết.
Với địa bàn vùng núi tỉnh Quảng Ngãi hầu như năm nào cũng phải chịu ảnh hưởng của thiên tai.
Nhiều thời điểm ở các vùng núi cao có khi bị thiếu lương thực cả tuần, cả tháng do đường không đi lại được.
Vì thế nhờ chủ động dự trữ lương thực, sự sẻ chia của các ngành các cấp đã giúp cho hàng ngàn hộ dân vùng cao.
Vượt qua khó khăn, chuẩn bị đón một cái Tết.